Sáng nay ngày 18 tháng 11, tại liên khu dân cư xã Xà Dề Phìn, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn công tác của Chính phủ đã dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Lai Châu là tỉnh có vị trí chiến lược hết sức quan trọng về quốc phòng, an ninh và bảo vệ chủ quyền biên giới quốc gia.
Đồng thời có nhiều tiềm năng, lợi thế phát triển nông nghiệp, du lịch, dịch vụ và thương mại, xuất nhập khẩu.
Liên khu dân cư xã Sa Dê Phìn nằm ở vùng núi còn nhiều khó khăn.
Nhưng bà con đã luôn đoàn kết, nỗ lực cố gắng chuyển dịch cơ cấu nông nghiệp theo các mô hình có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Việc giao đất quản lý rừng được chính quyền và nhân dân xã thực hiện ngày càng chặt chẽ, hiện có 3 trên 4 bản đạt bản văn hóa.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đánh giá cao và biểu dương những thành tích.
Mà Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh Lai Châu và các khu vực dân cư xã Sa Dê Pin, huyện Sinh Hồ đã đạt được.
Đóng góp vào sự phát triển chung của cả nước.
Thủ tướng nêu rõ, tình hình kinh tế của tỉnh Lai Châu phát triển chưa đồng đều, tỷ lệ hộ nghèo còn cao.
Mức thu nhập của người dân còn thấp và chưa có việc làm ổn định.
Thủ tướng đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền và Mặt trận Tổ quốc tỉnh Lai Châu nói chung.
Xã Sa Dê Phìn, huyện Sinh Hồ nói riêng tiếp tục động viên nhân dân tăng cường đoàn kết.
Triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng các cấp.
Triển khai khẩn trương, nghiêm túc, đúng tiến độ các dự án đầu tư trên địa bàn.
Thực hiện tốt ba chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững. Cùng với đó là tổ chức tốt các phong trào thi đua yêu nước.
Động viên, khích lệ những điển hình tiên tiến, những tập thể và cá nhân tiêu biểu tạo đà thi đua mới.
Quan tâm việc thực hành, phát huy dân chủ, lắng nghe ý kiến tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Tuyên truyền động viên nhân dân tiếp tục phát huy bản sắc và giá trị văn hóa quý báu của các dân tộc.
Xây dựng khối đại đoàn kết vững mạnh, nâng cao hiệu quả phát triển kinh tế.
Người đứng đầu chính phủ đề nghị mỗi gia đình bà con cần cố gắng lao động để nâng cao đời sống.
Giữ gìn hạnh phúc, cùng nhau chăm lo, nuôi dạy con cái chăm ngoan, học giỏi, không vi phạm pháp luật.
Không mắc tệ nạn xã hội, làm những việc tốt, noi gương người tốt, trở thành những công dân tốt.
Có ích cho xã hội, xây dựng quê hương ngày càng phát triển giàu đẹp và văn minh.